Thưa quý vị, hơn một tuần sau vụ động đất kinh hoàng làm hàng ngàn ngôi nhà ở khu vực biên giới Thổ Nhĩ Kỳ Syria đổ sập.
Các nhân viên cứu hộ, chuyên gia y tế cùng những chuyến hàng viện trợ thiết yếu từ khắp nơi trên thế giới.
Vẫn đang đổ về vùng thảm họa để giúp đỡ người dân vượt qua hậu quả của thiên tai.
Tại vùng đất nghèo khó khô cằn Syri, nơi bị chiến tranh và thiên tai dày xéo.
Nhiều chiến sĩ cứu hộ đã được ca ngợi là anh hùng.
Đặc điểm chung của họ là đều đội mũ bảo hiểm trắng và luôn hồi đáp với mọi lời kêu cứu từ người dân.
Ngay từ ngày 6 tháng 2, tức vài giờ sau trận động đất đầu tiên mạnh 7,8 độ Richter.
Quốc gia vùng lãnh thổ và tổ chức quốc tế đã cam kết trợ giúp Thổ Nhĩ Kỳ vượt qua hậu quả động đất.
Đến ngày 8 tháng 2, con số được xác nhận đã tăng lên hơn 70 quốc gia vùng lãnh thổ.
Thế nhưng trái ngược với Thổ Nhĩ Kỳ, có nhiều nơi ở miền Bắc Syri.
Khu vực chịu thiệt hại nặng nề do động đất.
Vẫn chưa thể chào đón các đội cứu hộ quốc tế đến do tình hình bất ổn trong nước và căng thẳng với phương Tây.
Giờ đây, trọng trách tìm kiếm và giải cứu các nạn nhân sống sót đặt nặng lên vai lực lượng phòng vệ dân sự Syri.
Còn gọi là nhóm tình nguyện mũ bảo hiểm trắng.
Bất chấp quân số mỏng và trang bị thiếu thốn.
Những người lính cứu hộ mũ bảo hiểm trắng quyết tâm nắm bắt mọi hy vọng cứu sống các nạn nhân.
Chúng tôi đã làm việc nhiều ngày không nghỉ, cố gắng lắng nghe và hồi đáp.
Mọi lời kêu cứu giữa đống đổ nát hoang tàn.
Dù chỉ một tiếng nói nhỏ bé hay một hơi thở thều thào, chúng tôi cũng đào bới.
Dù phải sử dụng tay không, chúng tôi sẽ giải cứu tất cả mọi người.
Không phân biệt tôn giáo, giàu nghèo hay giới tính.
Bản thân tôi cũng chưa thể gọi điện hỏi thăm hay gặp gia đình mình vì quá bận rộn với công tác cứu hộ.
Nhóm cứu hộ mang tên Mũ Bảo Hiểm Trắng, tổ chức được thành lập trong vùng do quân nổi dậy nắm quyền kiểm soát.
Để chữa trị cho những người bị thương trong các vụ bắn phá.
Đã nỗ lực không ngừng trong công tác tìm kiếm người sống sót.
Người đứng đầu tổ chức này cho biết các tình nguyện viên đang trong một cuộc chạy đua với thời gian.
Trong bối cảnh thời tiết lạnh giá, từng giờ rút ngắn sinh mạng của các nạn nhân.
Khi bạn nghĩ về những gì đang diễn ra ở Syria ngay bây giờ.
Một cuộc khủng hoảng nhân đạo kéo dài vẫn đang vượt qua dịch bệnh COVID.
Một cuộc khủng hoảng kinh tế lớn, dịch tả bùng phát.
Và bây giờ là cuộc khủng hoảng này, trong bối cảnh một mùa đông khắc nghiệt.
Nhiên liệu thiếu hụt. Nó gần giống như một cơn bão hoàn hảo.
Và sự hội tụ của tất cả những cuộc khủng hoảng này đang dẫn đến những nỗi đau lớn.
Mặc dù vậy, những phép màu vẫn diễn ra trong những nỗ lực cứu trợ nạn nhân.
Động đất tại Thổ Nhĩ Kỳ, Syri.
Một phụ nữ đã được cứu khỏi đống đổ nát sau hơn 128 giờ mắc kẹt.
Một trẻ 9 tuổi vừa được lực lượng cứu hộ cứu sống sau 120 giờ mắc kẹt.
Những kỳ tích này đều nhờ vào công sức của những người anh hùng thầm lặng, mũ bảo hiểm trắng.
Chúng tôi sẽ tiếp tục, những tình nguyện viên sẽ tiếp tục công việc của mình.
Mà không dừng lại cho đến khi nạn nhân cuối cùng được giải cứu.
Hệ thống chăm sóc sức khỏe tại Syri đã bị tàn phá sau 12 năm nội chiến.
Ít nhất 20 cơ sở y tế trên khắp vùng Tây Bắc nước này bị ảnh hưởng lớn.
Trong đó có 4 bệnh viện đã bị hư hại nặng.
Đây lại là khu vực bị ảnh hưởng nặng nề.
Bởi cơn động đất khiến cho việc giúp đỡ hàng chục nghìn người bị thương trong thảm họa càng trở nên thách thức.
Liên Hợp Quốc đã đánh giá đây là sự kiện tồi tệ nhất trong hơn 100 năm qua tại khu vực này.